Theo Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trong 9 tháng năm 2017, đơn vị này đã ghi nhận có gần 10.000 sự cố tấn công mạng trong nước. Cụ thể,
62 sự cố các website lừa đảo, 4.595 sự cố tấn công phát tán mã độc.
Và 3.607 trường hợp bị tấn công thay đổi giao diện.
Mặc dù phần lớn đều đã được khắc phục, nhưng thực tế ngày càng trở nên đáng lo ngại.
Khi mã độc nguy hiểm tiếp tục gia tăng.
Trong đó nhiều loại mã độc có khả năng qua mặt các phần mềm chống virus hiện có.
Ngoài ra, tấn công từ chối dịch vụ cũng tiếp tục gia tăng, các cuộc tấn công có chủ đích.
Nhằm vào cơ quan chính phủ và hạ tầng trọng yếu cũng xuất hiện ngày càng nhiều.
Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam cũng đề xuất các tổ chức, doanh nghiệp.
Cần triển khai giám sát an toàn thông tin mạng liên tục 24 giờ trong ngày.
Chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện ngăn chặn sự cố an toàn mạng.
Đồng thời có sự điều phối, kết hợp chặt chẽ, hiệu quả giữa giám sát quốc gia.
Do hệ thống giám sát quốc gia thực hiện và giám sát cơ sở do hệ thống giám sát cơ sở thực hiện.